Bảng chỉ dẫn rõ ràng, qua một lớp cửa chống cháy, kiên cố, chắc chắn. Cầu thang sắt bên ngoài. Đây là lối thoát nạn thứ hai tại cơ sở karaoke này.
10 năm kinh doanh, chủ cơ sở này chưa một phút giây lơ là đối với việc phòng cháy chữa cháy.
Lợi nhuận quan trọng, nhưng chị Tú Anh cũng đủ hiểu, chỉ với một mồi lửa cùng sự lúng túng của con người, cơ sở kinh doanh bao năm của chị có thể hóa tro bụi.
Vừa rồi thì cũng có vụ cháy ở Quan Hoa.
Chúng tôi cũng có nhắc nhở nhân viên thì các cháu nó sẽ nâng cao cái tinh thần cảnh giác hơn.
Tại các phòng hát, hệ thống họng nước chữa cháy vách tường luôn sẵn sàng.
Mặt nạ phòng độc trang bị đầy đủ.
Dọc hành lang, những bình chữa cháy xách tay được đặt ở vị trí dễ quan sát.
Đèn chỉ dẫn thoát nạn sáng rõ.
Tương đối đầy đủ là nhận định của đoàn kiểm tra đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an quận Hoàng Mai khi kiểm tra về hệ thống trang thiết bị phòng cháy chữa cháy tại cơ sở này.
Song song với đó, việc thường xuyên tập huấn, rèn luyện kỹ năng xử lý tình huống cho nhân viên cũng được chủ cơ sở đặc biệt chú trọng.
Bước 1, chúng tôi sẽ báo cháy bằng cách hô hoán.
Bước 2 là dập cầu dao điện.
Bước 3 là sẽ sử dụng phương tiện để chữa cháy.
Và hướng dẫn thoát nạn.
Bước 4, chúng tôi sẽ báo cho.
Tại một cơ sở karaoke khác trên địa bàn quận Hoàng Mai, quy mô 6 tầng, cơ sở này dành riêng tầng hầm để đặt hệ thống máy bơm chữa cháy.
Ba máy bơm chính gồm bơm chạy điện, bơm diesel và bơm xăng.
Khi có sự cố cháy nổ xảy ra, các máy bơm sẽ hoạt động hết công suất.
Theo đúng trình tự, kịp thời chữa cháy cho cơ sở.
Với chủ cơ sở này, họ đặt vấn đề phòng cháy chữa cháy là điều then chốt, vừa để đảm bảo an toàn về cơ sở vật chất, vừa gia tăng niềm tin cho khách hàng.
Hiện tại thì theo đúng thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy chữa cháy thì bọn tôi trang bị tất cả các phương tiện liên quan đến báo cháy cũng như chữa cháy.
Về các phương tiện báo cháy thì có thể kể đến như chuông báo, các đầu báo, các hệ thống nút ấn.
Còn về các phương tiện chữa cháy thì đặc biệt là có hệ thống đầu phun spinner.
Các cái họng nước vách tường cũng như là các cái bình bột chữa cháy.
Điểm chung của các quán karaoke là được chủ cơ sở thay đổi kết cấu bên trong, cải tạo, sửa chữa và trang trí nội thất thật sang trọng, bắt mắt để thu hút khách hàng.
Quá trình tiến hành sửa chữa tiềm ẩn nguy cơ lớn dẫn đến cháy nổ.
Cùng với đó là hiểm họa từ sự cố quá tải điện.
Do các quán karaoke thường xuyên sử dụng công suất điện lớn cho hệ thống âm thanh, ánh sáng, biển quảng cáo.
Chính vì vậy mà định kỳ hàng năm, đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ các quận huyện trên địa bàn thủ đô.
Luôn đều đặn mở các lớp tuyên truyền, huấn luyện nghiệp vụ về phòng cháy.
Cấp chứng chỉ về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Đồng thời, thường xuyên vận động, phát tờ rơi để nâng cao nhận thức của chủ cơ sở.
Cũng như cán bộ công nhân viên tại cơ sở, khách đến sử dụng dịch vụ của các quán karaoke.
Chúng ta định kỳ thường xuyên bảo trì bảo dưỡng đối với hệ thống trang thiết bị về phòng cháy tại đây đã được trang bị và cũng như là chúng ta là trang bị thêm ở đây.
Tiếp theo nữa là chúng ta phải quản lý nguồn lửa, nguồn nhiệt để đảm bảo cái khoảng cách ngăn cháy lan.
Cũng như là đảm bảo không để xảy ra cháy nổ tại cơ sở.
Chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả vì nhân dân phục vụ.
Đây là tôn chỉ hoạt động của những chiến sĩ phòng cháy chữa cháy tại Công an quận Hoàng Mai suốt nhiều năm qua.
Tranh thủ những giờ phút hiếm hoi không phải làm nhiệm vụ, các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy lại tham gia tập huấn.
Ba năm gắn bó với công việc, anh Sang đang hướng dẫn cho các chiến sĩ trẻ bằng tất cả kinh nghiệm và tình yêu nghề của mình.
Ngoài đi chữa cháy thì tôi sẽ hướng dẫn cho cán bộ chiến sĩ ở đơn vị huấn luyện nghiệp vụ.
Các đợt thi nghiệp vụ, tập luyện hàng ngày.
Để cho anh em cán bộ chiến sĩ.
Mới biết được về cách sử dụng phương tiện.
Triển khai các đội hình chữa cháy khi ra đám cháy.
Dù chỉ là một tình huống diễn tập.
Song các chiến sĩ trẻ đều rất nghiêm túc và cố gắng hoàn thành thật tốt.
Xong xuôi đâu đấy, họ lại thu dọn phương tiện và kết thúc một ngày không có tiếng kẻng báo cháy.
Cháy nổ tại các quán karaoke không phải là một câu chuyện mới.
Tháng 5 năm 2014, vụ cháy dữ dội tại quán karaoke 43G Giảng Võ, quận Ba Đình đã khiến 5 người tử vong.
Ba người thiệt mạng là hậu quả của vụ cháy tại quán karaoke 68 Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy vào cuối năm 2000.
Và gần đây nhất, vụ cháy xảy ra tại quán karaoke ở phường Quan Hoa khiến 3 chiến sĩ của đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy hy sinh.
Phòng cháy chữa cháy tại các quán karaoke cần thực sự được quan tâm hơn nữa.
Những thiệt hại về vật chất, những nỗi đau về tinh thần, mồ hôi, nước mắt và những sự hy sinh. Những vụ cháy dù đã được dập tắt, nhưng đau thương thì vẫn âm ỉ.
Các cơ sở kinh doanh giờ đã nâng cao cảnh giác hơn, lực lượng phòng cháy chữa cháy cũng đã tăng cường tập huấn.
Ai cũng mong muốn không phải nghe âm thanh này.

lâu nhất có thể